Và sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình vừa tổ chức lễ công bố quyết định và ra mắt 19 tổ xe ôm tự quản về an ninh trật tự, gồm có 201 thành viên hành nghề chở khách trên địa bàn thành phố.
Tại lễ ra mắt, tổ xe ôm tự quản về an ninh trật tự đã ban hành quy ước hoạt động và quy định 20 điểm đỗ xe trên địa bàn 11 phường xã trong thành phố. Các hội viên cam kết chấp hành nghiêm luật giao thông và các quy định về trật tự đô thị, thực hiện các biện pháp để đảm bảo tuyệt đối an toàn về người và tài sản cho bản thân, cho khách đi xe, tích cực trách nhiệm tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đây là một trong những giải pháp quan trọng của Công an thành phố Ninh Bình để tăng cường công tác quản lý, lập lại trật tự tại các điểm đón khách đi xe ôm, nâng cao vai trò trách nhiệm của người lái xe ôm trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn.
Được ngụy trang che đậy bằng hàng trăm buồng chuối, một số lượng lớn gỗ rổi rừng không có hóa đơn chứng từ vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện thu giữ.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn huyện Phú Lộc, trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc đã phát hiện xe ô tô tải do tài xế Phan Văn Cường, trú tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh điều khiển, có dấu hiệu nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe chở khoảng 20 phách gỗ rổi với tổng khối lượng hơn 1,3 mét khối.
Sau khi kiểm tra, tài xế Cường đã không xuất trình được giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc số gỗ nói trên, đồng thời khai nhận chở thuê số gỗ này cho một người từ Kon Tum ra Hà Tĩnh tiêu thụ.
Vụ việc đã được lực lượng cảnh sát giao thông trạm Phú Lộc lập biên bản vi phạm và chuyển giao cho hạt kiểm lâm huyện Phú Lộc tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Thông tin đến từ Khánh Hòa, Công an thành phố Nha Trang cho biết đã bắt giữ hai đối tượng cướp giật tài sản của khách du lịch.
Hai đối tượng là Lê Minh Hiền và Nguyễn Huỳnh Tiến cùng chú thành phố Nha Trang.
Đây là hai đối tượng đã thực hiện hành vi cướp giật túi xách của chị Nguyễn Thị Hường.
Tài sản cướp được gồm một nhẫn, một điện thoại di động, hai thẻ ATM và gần 12 triệu đồng.
Qua khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ thêm một điện thoại iPhone 6 do hai đối tượng thực hiện trong một vụ cướp giật khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hiền và Tiến đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thực tế hiện nay cho thấy thì không chỉ tội phạm cướp giật và tội phạm cướp giật, cướp tài sản và cướp giật tài sản hết sức manh động và liều lĩnh.
Mà ngay cả tội phạm về trộm cắp tài sản cũng như vậy.
Và từ nhiều vụ việc thương tâm xảy ra trong thời gian qua cho thấy rằng thì ban đầu các đối tượng chỉ có ý định trộm cắp tài sản.
Nhưng do chủ nhà đã có hành động là chi hô, phản kháng tấn công lại đối tượng.
Nên từ đó các đối tượng đã tiếp tục gia tăng hành vi gây tổn hại đến sức khỏe, thậm chí là tước đi sinh mạng của các nạn nhân.
Vâng, và theo quan điểm của tôi thì có lẽ trước hết để bảo toàn tính mạng cũng như là tài sản của mỗi người dân.
Thì chúng ta nên tự trang bị cho mình những cái kiến thức cơ bản, đó là không để những cái sơ hở trong cái việc mà để tài sản lộ lọt ra ngoài.
Và hơn nữa thì mỗi người phải tự trang bị cho mình những kỹ năng sống để có thể phòng tránh được cái sự tấn công của tội phạm.
Và phóng sự sau đây sẽ chứng minh điều đó.
Từ kinh nghiệm thực tiễn gần 20 năm điều tra trọng án, Trung tá Thạc sĩ Đào Trung Hiếu.
Rất trăn trở trước những vụ án mạng đau lòng mà nguyên nhân chủ yếu là do người dân thiếu kỹ năng ứng phó với tội phạm nguy hiểm.
Anh cùng các đồng đội đã biên soạn cuốn sách Mẹo thoát hiểm. Cuốn sách nhằm cung cấp những kỹ năng cần thiết cho người dân.
Trước những hiểm họa đến từ các loại tội phạm.
Trong cuốn sách này, chúng tôi không nói về với một cái gì đấy mang tính hàn lâm bác học.
Mà chúng tôi đi vào hết những vấn đề hết sức cụ thể với một cái mong muốn cung cấp cho người dân.
Những cái kỹ năng để tự phòng ngừa tội phạm, tự phòng ngừa tội phạm, để tội phạm không xảy ra với mình.
Đấy là điều nhất. Điều thứ hai là nếu như xảy ra rồi thì biết cách ứng xử.
Nhìn lại các vụ trọng án trong thời gian qua, từ vụ Lê Văn Luyện gây ra thảm án tại Bắc Giang.
Hay vụ trộm đột nhập gây ra cái chết của hai bố con tại Thạch Thất, Hà Nội.
Ngay từ đầu, hung thủ không có chủ đích giết người, nhưng chính vì những hành động chống trả của chủ nhà.
Đã khiến bọn chúng ra tay tàn bạo. Đây là một cái vấn đề thuộc về.
Lý tội phạm, bất cứ một kẻ phạm tội nào.
Khi đột nhập vào nhà người khác, vào chỗ ở người khác thì luôn luôn ẩn chứa sâu thẳm bên trong tâm lý của chúng.
Là một nỗi sợ, sợ bị phát hiện này, sợ bị bắt này, sợ bị đi tù, rất sợ bị trừng phạt bởi vi phạm tội của mình.
Thế thì chủ nhà bằng hành vi chống trả, bằng hành vi lao ra bắt giữ.
Đã vô hình chung kích hoạt cái nỗi sợ bên trong của tội phạm.
Chính vì vậy, cái bản năng tự vệ của chúng trỗi dậy và nó biến thành hành vi chống trả thôi.
Biến hành vi bằng hành vi đâm giết, đâm để chạy.
Với những người dân bình thường, trong tình huống mà phát hiện tội phạm đã đột nhập vào nhà.
Chết nếu tội phạm vẫn còn ngoài khuôn viên chỗ ở, chẳng như vùng quê.
Thì có thể đang mới ở trong vườn.
Ở thành thị mới là tầng 1, nghe lịch kịch lịch kịch bằng cách khác nhau có biết đủ.
À, trong nhà mình đã có người đột nhập.
Thì cách ứng xử là gì?
Cố thủ vì xác định một điều như này, tài sản là thứ mất đi nhưng có thể làm lại được.
Nhưng tính mạng chỉ có một lần thôi.
Do đó, cái yêu cầu bảo vệ tính mạng, bảo vệ sự an toàn về tính mạng phải đặt lên hàng đầu.
Phòng hơn chống.
Việc chủ động phòng ngừa sẽ vô hiệu hóa.
Hoặc giảm thiểu thiệt hại trong các vụ trộm đột nhập.
Tuy nhiên, trên thực tế thời gian qua, nhiều gia đình còn lơ là chủ quan.
Đã tạo cơ hội cho tội phạm hoạt động.
Thì trước hết là ta phải gia cố hệ thống cửa ra vào.
Không chỉ cửa chính hoặc cửa sổ, cửa tầng tum và những cửa khác.
Thứ hai nữa là với những cái nhà nào mà như gần những trụ cao.
Như cột điện, như cây xanh, Lê Văn Luyện đột nhập vào tiệm vàng Ngọc Bích.
Qua kênh đột nhập vào tầng 3.
Thế thì ta phải lường nó.
Nếu như nhà ta gần những cái trụ điện, những cột đấy.
Ta phải có hệ thống lưới sắt, những hệ thống rào sắt để ngăn cản.
Để có một cái chủ động phòng ngừa.
Thì bản thân các hộ gia đình phải luôn luôn lường trước tình huống bị tấn công.
Để có những cái sự chuẩn bị.
Tôi đề xuất rằng ví dụ trong mỗi một phòng ở.
Nên có những đoạn gậy ngắn.
Có những thứ có thể nửa đêm có việc.
Là ít nhất là có một thứ trong tay để tự vệ.
Có đèn pin, có gậy ngắn để có thể phòng vệ.
Trong khi tội phạm vẫn diễn biến phức tạp.
Thì những cuốn sách hay, các chương trình chuyên biệt.
Đề cập đến kỹ năng ứng phó với tội phạm nguy hiểm hiện nay vẫn khan hiếm.
Thực tế này cũng đang đặt ra cho các cơ quan chức năng.
Trong việc đẩy mạnh tuyên truyền về các thủ đoạn.
Cũng như cách ứng phó với các loại tội phạm đang ngày càng diễn biến phức tạp hiện nay.
Chương trình tiếp tục với những thông tin về việc bắt giữ các đối tượng đánh bạc.
Dưới hình thức số đề tại Quảng Bình và Sóc Trăng mà phóng viên INTV vừa truyền về.
Công an huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã triệt xóa ổ nhóm đánh bạc bằng hình thức lô đề.
Do đối tượng Phạm Minh Tuấn, chú xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy làm cái đề.
Và các đối tượng liên quan gồm Phạm Thanh Tuấn, Nguyễn Xuân Đạt.
Đều trú ở xã Dương Thủy, huyện Lệ Thủy.
Tang vật thu giữ gồm hơn 21 triệu đồng, 17 bảng đề với tổng số tiền hơn 30 triệu đồng.
Hai máy phách và một số tài sản khác.
Tiếp tục mở rộng, công an huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã triệu tập 12 thư ký đề.
Trong đường dây tổ chức đánh bạc do Phạm Minh Tuấn làm cái đề.
Để làm việc và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Sóc Trăng, công an phường 7 vừa bắt quả tang đối tượng Huỳnh Trung Thanh Vân.
Chú đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, thành phố Sóc Trăng về hành vi mua bán số đề.
Dưới hình thức mở quán cắt tóc để che mắt cơ quan chức năng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ trên 7 triệu đồng.
Hai phơi đề và một sổ ghi đề cùng một số tang vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, từ chỗ chỉ có một nghiệp đoàn nghề cá An Hải.
Huyện đảo Lý Sơn được thành lập vào hơn 4 năm trước với gần 430 thành viên.
Thì đến nay tỉnh Quảng Ngãi đã thành lập 9 nghiệp đoàn với gần 5.000 thành viên.
Trong đó có 95 tổ nghiệp đoàn với gần 600 tàu thuyền được thành lập.
Nhờ hỗ trợ.
Nhờ hỗ trợ nhau đắc lực trong việc thông tin ngư trường đánh bắt.
Nên sản lượng khai thác của các nghiệp đoàn đều tăng qua từng năm.
Thu nhập của thành viên nghiệp đoàn nghề cá cũng được nâng cao.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng đã xây dựng đề án duy trì phát triển nâng cao.
chất lượng hoạt động nghiệp đoàn nghề cái giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Theo đó, đề án sẽ tổ chức sắp xếp nâng cao hiệu quả hoạt động của các nghiệp đoàn nghề cá.
Phấn đấu đến năm 2020, tỉnh Quảng Ngãi phát triển thêm 15 nghiệp đoàn nghề cá mới.
Để động viên ngư dân chấp hành tốt các quy định của pháp luật về khai thác.
Đánh bắt thủy hải sản và đoàn kết chia sẻ khó khăn của ngư dân khi tham gia đánh bắt trên biển.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc tàu cá QNG 94429 của ngư dân Quảng Ngãi.
Đã được lực lượng chức năng lai dắt về bờ an toàn và rất may không có thiệt hại về người.
Đây là vụ việc đáng lo ngại đầu tiên của năm.
Mười sáu. Tuy nhiên, con số hàng trăm, hàng nghìn tàu của ngư dân Quảng Ngãi bị chèn ép, đâm húc.
Cướp phá ngư cụ, đe dọa trực tiếp đến tài sản và tính mạng của ngư dân.
Trong hàng chục năm qua trên hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa.
Thì hiện trên biển vẫn còn tiềm ẩn những ẩn họa khó lường.
Vậy ngoài ý nghĩa mưu sinh, động lực nào đã giúp các ngư dân kiên trì bám biển?
Giữ ngư trường vượt qua mọi khó khăn trong hàng trăm năm qua.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đi tìm câu trả lời tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Ghe câu, phương tiện binh phu đi tuần thú và tìm kiếm hải vật.
Trên các quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đầu thế kỷ 17.
Bài vị của những binh phu bỏ mạng trên biển khi thực hiện nhiệm vụ.
Là những hiện vật di huấn của cha ông ngày mở cõi.
Thiết lập chủ quyền trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Những hiện vật này không chỉ là bằng chứng về chủ quyền biển đảo.
Mà còn là tư liệu để giáo dục cho các thế hệ trẻ về ý thức bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Toàn bộ 20 bài vị đây thì là từ vấn đề là chức lãnh binh.
Gọi là cây đội trưởng thủy quân Hoàng Sa thì là người Lý Sơn, là người Lý Sơn.
Và binh phu thì rất nhiều, cũng có một số tức là ở trong đất liền.
Thế vì thì dân Lý Sơn thì là 2/3 dùng gọi là về nghề biển.
Nhưng mà tất nhiên tức là người ta phải theo gọi là.

Tại Lý Sơn, chính những ngư dân là những người đã có công lưu giữ và khám phá ra những bằng chứng lịch sử.
Khẳng định chủ quyền của Hoàng Sa và Trường Sa.
Ông Nguyễn Quốc Trinh, Chủ tịch nghiệp đoàn nghề cá An Hải vốn là ngư dân.
Năm 1981, trong một lần ra khơi, ông đã lên một hòn đảo ở Hoàng Sa.
Và phát hiện ra tấm bia đá có khắc chữ Nôm.
Sau khi tấm bia được dịch ra, đó cũng chính là một trong những bằng chứng quý giá về chủ quyền.
ông nguyễn quốc trinh chủ tịch nghiệp đoàn nghề cá an hải vốn là ngư dân